Quyết nhận thùng hàng ngụy trang là thùng bí đỏ từ xe khách. Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra và phát hiện bên trong có chứa một bánh heroin. Tại cơ quan công an, Quyết khai nhận mua ma túy về để bán kiếm lời. Quyết là đối tượng nghiện ma túy từ năm 1996 và từng có một tiền án về tội vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Bị Tòa nhân dân tỉnh Cao Bằng tuyên phạt 18 năm tù năm 2005.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương, đối tượng lại tiếp tục phạm tội.
Dạng sáng nay, tại một cơ sở kinh doanh karaoke trên đường Điện Biên Phủ.
Tổ tuần tra của phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã kiểm tra và phát hiện một nhóm thanh niên nam nữ cùng chú trên địa bàn.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhóm này gồm 7 người trú trên địa bàn các quận Hải Châu, Thanh Khê và Cẩm Lệ.
Thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong phòng VIP 2 của quán.
Nhóm nam nữ thanh niên đang có biểu hiện phê ma túy.
Trên bàn có một đĩa xứ chứa tinh thể màu trắng và một gói ni lông chưa mở.
Qua đấu tranh, nhóm này thừa nhận đây là ma túy ketamin.
Được cả nhóm chung tiền cho Lê Tấn Sơn, 28 tuổi, trú tại quận Hải Châu.
Đứng ra liên hệ và mua về để cùng nhau sử dụng nhân dịp sinh nhật một thành viên trong nhóm.
Qua kiểm tra nhanh, cả 7 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Vụ việc đã được tổ công tác lập biên bản và bàn giao cho công an quận Thanh Khê xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh hôm nay cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng.
Trần Hữu Hiệp và Phạm Văn Quân đều trú tại thành phố Hạ Long về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 29 tháng 4, Công an thành phố Hạ Long nhận được đơn trình báo của chị Nguyễn Thị Cẩm Ngọc.
Sinh năm 1978, trú tại phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long.
Về việc bị hai thanh niên điều khiển xe mô tô giật ví, bên trong có 4 triệu đồng.
Một điện thoại iPhone 12 Pro Max trị giá khoảng 20 triệu đồng và một số tài sản khác.
Tiếp nhận thông tin, cơ quan công an đã có mặt tại hiện trường tiến hành các biện pháp điều tra.
Ngày 5 tháng 6, Trần Hữu Hiệp, một trong hai đối tượng cướp tài sản của chị Ngọc.
Đã đến cơ quan công an đầu thú. Hiệp khai nhận sau khi cướp được tài sản.
Quân đã lấy số tiền mặt trong ví chia cho Hiệp 1 triệu đồng.
Rồi mang điện thoại iPhone đi bán và đưa cho Hiệp thêm 2.500.000 đồng nữa.
Đối tượng Trần Văn Quân hiện đang bị công an thành phố Hạ Long tạm giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đã khai nhận toàn bộ sự việc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long đã hoàn thiện hồ sơ xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thuê sinh viên của các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội đứng ra mở tài khoản ngân hàng.
Rồi bán cho các đối tượng xấu sử dụng vào các mục đích bất hợp pháp như đánh bạc, lừa đảo qua mạng.
Vụ việc công an tỉnh Phú Thọ phát hiện trên 100 tài khoản ngân hàng do 5 đối tượng ở Hà Nội đứng ra thuê mở.
Rồi giao bán công khai trên mạng internet đã cho thấy.
Mỗi người dân cần phải cảnh giác trước các yêu cầu thuê hoặc nhờ mở tài khoản ngân hàng.
Đây là các đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố về tội mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Cầm đầu là Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1993, trú tại phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Hiện đang ở tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định do có mối quan hệ gia đình nên Nguyễn Ngọc Thanh đã bàn bạc.
Thống nhất và giao cho Nguyễn Khánh Huyền sinh năm 1999 ở phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đi thu gom tài khoản ngân hàng để mua bán kiếm lời.
Huyền đã liên hệ với Trần Hải Đăng, Nguyễn Trung Hiếu và Nguyễn Quý Lượng.
Đều trú tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để tìm các mối quan hệ anh em, bạn bè, người quen là sinh viên để mở tài khoản ngân hàng. Vào khoảng cuối tháng 2 đầu tháng 3 thì anh Thanh và vợ anh Thanh có.
Sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.